Trước khi bão số 3 đổ bộ vào đất liền, do ảnh hưởng của thời tiết cộng với mưa lớn kéo dài.
Khiến mức nước sông Hồng lên cao đã gây ra tình trạng xói lở mạnh bờ.
Vỡ sông đoạn qua khu 13 14 xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Sạt lở đang diễn ra ngày một nghiêm trọng, tốc độ sạt lở nhanh khiến cho hàng chục hecta hoa màu.
Của người dân bị cuốn trôi và đe dọa đến tính mạng cũng như là tài sản của 34 hộ dân nơi đây.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Lâm Thao, tại khu 14 xã Bản Nguyên có 3 vị trí bị sạt lở nghiêm trọng.
Với chiều dài hơn 1 cây số, trong đó có vị trí sạt lở chỉ cách nhà dân vài mét.
Hiện nay tình trạng sạt lở vẫn đang tiếp tục diễn ra, uy hiếp đến tính mạng và tài sản của người dân. Tổng số khu dân cư nằm ở cái phía ngoài đê bối mà có nguy cơ bị sạt lở cao là có 34 hộ dân. Thì hiện tại.
Cái chỗ nguy hiểm nhất, tức tính từ cái công trình phụ của bà con nhân dân ra đến bờ sông còn là 6 mét. Là chúng tôi ở dân khu 14 gần ven sông, cái nhà cửa chúng tôi đều.
Tầng gia cố kiên cố. Thế bây giờ là chỉ qua một vài trận mưa lớn vừa rồi mà cơn bão số 1, số 2 nó đã lở gần sát đến nhà của tôi. Trước đây, xã Bản Nguyên, huyện Lâm Thao có khoảng hơn 80 ha diện tích đất bãi.
Tuy nhiên do tình trạng sạt lở từ năm 2012 đến nay làm diện tích đất bãi bị thu hẹp.
Chỉ còn lại hơn.

Hiện nay việc sạt lở vẫn đang tiếp tục diễn ra khiến cho người dân nơi đây lo lắng bất an.
Chúng tôi đề nghị là cái chỗ này là dân chúng tôi rất bức xúc nhưng mà không biết kêu ai.
Chỉ có kêu với cấp chính quyền địa phương để chính quyền địa phương giúp đỡ.
Cho chúng tôi là yên trí để làm ăn sản xuất.
Theo chính quyền địa phương, nguyên nhân gây ra sạt lở là do bên kia sông thuộc địa phận.
Từ thị trấn Hưng Hóa chạy dọc sông đến xã Hồng Đà, huyện Tam Nông.
Đã được.
Nhà nước đầu tư kè bờ sông, do đó khi nước sông chảy xiết đã làm thay đổi dòng chảy gây sạt lở.
Mặt khác, do mưa lũ và sự điều tiết hồ thủy điện Hòa Bình.
Khiến dòng nước lên xuống không ổn định cũng là nguyên nhân gây sạt lở.
Bây giờ cái việc mà chúng ta kè chưa chắc đảm bảo được ổn định. Đấy.
Chưa ổn định mà có thể làm kè xong là có thể mất ngay.
Vì hiện nay là toàn bộ cái nền địa chất của nó là toàn là cát bồi, cát non.
Trường hợp mà khi mà nó.
Tiếp tục sạt lở mạnh.
Chúng tôi cũng sẽ có cái phương án và đề xuất.
Báo cáo với sở, báo cáo với tỉnh, báo cáo Bộ Nông nghiệp.
Để có phương án xử lý như cái đoạn ở phía dưới hạ lưu hiện nay.
Để đảm bảo là an toàn cho người dân.
Trước sự việc trên, Ủy ban nhân dân xã Bản Nguyên đã cho cắm biển cảnh báo.
Không cho người dân sản xuất trên khu vực có nguy cơ bị sạt lở cao.
Đồng thời báo cáo cấp trên để có phương hướng xử lý kịp thời.
Nhằm đảm bảo cho người dân ổn định cuộc sống.